Đà Nẵng vừa có văn bản thống nhất theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cho phép bổ sung cấm đỗ xe ngày chẵn, ngày lẻ đợt 2 năm 2019 trên 7 đoạn, tuyến đường thuộc địa bàn hai quận Hải Châu và Cẩm Lệ.
Theo đó, công tác tổ chức thẩm định, phê duyệt báo cáo kinh tế kỹ thuật và triển khai lắp đặt các biển báo cấm đỗ xe được Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông thực hiện và hoàn thành trước ngày 31 tháng 10 tới đây.
Công an thành phố có trách nhiệm chủ trì, chỉ đạo các lực lượng phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tổ chức ra quân hướng dẫn, nhắc nhở người tham gia giao thông được biết và thực hiện chủ trương cấm đỗ xe ngày chẵn ngày lẻ tại 7 đoạn tuyến đường thuộc địa bàn hai quận Hải Châu và Cẩm Lệ, khoảng thời gian từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 11 năm 2019 và bắt đầu tiến hành xử phạt vi phạm kể từ ngày 16 tháng 11 tới đây.